Thưa quý vị, thông thường quá trình quan trắc chất lượng nước thường mất nhiều thời gian mới có kết quả.
Khiến cho việc đánh giá diễn biến nguy cơ ô nhiễm của các thành phần môi trường đôi khi chưa kịp thời.
Và để khắc phục hạn chế này, Trung tâm Nghiên cứu Công nghệ Môi trường và Phát triển Bền vững.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội đã nghiên cứu ra một thiết bị có khả năng đánh giá chất lượng nước ngay tại hiện trường.